Công an tỉnh Bắc Kạn vừa thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Tạ Văn Thường, 40 tuổi, trú tại thôn Bản Lài, xã Chu Hương, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn về tội giết người.
Sau khi đối tượng này uống rượu say đã vô cớ đến nhà em dâu chém nhiều nhát gây thương tích nặng.
Cụ thể, ngày 16 tháng 12 năm 2021 tại thôn Bản Lài, xã Chu Hương, Thường sau khi uống rượu đã vô cớ đến nhà bà Nông Thị An, 34 tuổi.
Là em dâu Thường gây sự và bất ngờ rút dao chém nhiều nhát vào đầu bà An, gây thương tật 55.
Sau khi gây ra vụ việc, Thường đã cầm con dao về nhà cất trên mái nhà của mình rồi đi ngủ.
Đối tượng Tạ Văn Thường được xác định là loạn thần do.